Tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân. Cũng trong ngày hôm nay, tại trường Trung học cơ sở Cao Xá, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ khai giảng đúng dịp khánh thành ngôi trường mới. Tham dự buổi lễ có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh Bắc Giang và huyện Tân Yên, đơn vị tài trợ và gần 900 cán bộ, giáo viên, học sinh trường Trung học cơ sở Cao Xá. Trải qua hơn 65 năm xây dựng và phát triển, thầy và trò trường Trung học cơ sở Cao Xá luôn phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Năm học 2021-2022, dù gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh COVID-19, song tập thể cán bộ, giáo viên và học sinh nhà trường đã nỗ lực vượt qua, đạt được nhiều thành tích trong dạy và học.
Sau lễ khai giảng, các đồng chí lãnh đạo tỉnh, Bộ Công an, huyện Tân Yên và đại diện nhà tài trợ đã cắt băng khánh thành trường trung học cơ sở Cao Xá. Nhà thi đấu.
Ngôi trường mới đưa vào sử dụng đã giúp thầy và trò nhà trường có môi trường giảng dạy, học tập khang trang, hiện đại, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục.
Trường trung học cơ sở Cao Xá được xây dựng mới trên khuôn viên hơn 28.000 m2 với tổng kinh phí hơn 77 tỷ đồng.
Toàn bộ kinh phí xây dựng trường được xã hội hóa từ nguồn tài trợ của các cơ quan, doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Thưa quý vị, bên cạnh vai trò chủ trì của lực lượng công an chính quy tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Hiện nay còn có sự hỗ trợ của công an xã bán chuyên trách.
Dù đồng lương còn thấp, phụ cấp không nhiều, thế nhưng để bảo vệ sự bình yên cho người dân trên địa bàn.
Họ đã tự nguyện cống hiến một phần công sức của mình, sát cánh cùng với lực lượng công an chính quy.
Làm tốt vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Là người địa phương tham gia công an viên bán chuyên trách.
Đã hơn 20 năm, ông Nguyễn Đăng Khoa hiểu rõ từng địa bàn, nắm rõ từng hộ dân trong xã.
Thu nhập chính của gia đình ông là kinh doanh buôn bán, nhưng công việc chính của ông là tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Giúp các đồng chí đi làm công việc xảy ra, nắm bắt tình hình của các thôn.
Mình là người địa phương thì nắm bắt chắc hơn thì giúp các đồng chí giải quyết vụ việc nhanh chóng.
Cũng với quan điểm như ông Khoa.
Chị Ngô Thị Hải vốn là cán bộ đoàn thanh niên xã.
Nhưng đã tình nguyện xin tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở và trở thành công an viên bán chuyên trách.
Vốn là người sinh ra và lớn lên tại đây, trong quá trình làm công tác đoàn.
Chị hiểu rõ và quen thuộc với từng người dân, đặc biệt là thanh thiếu niên trong xã.
Đây chính là một trong những điểm thuận lợi trong công tác quản lý địa bàn và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước kia thì tôi có tham gia đoàn thanh niên của thôn và của xã.
Tôi là người địa phương cùng với lại.
Đồng chí trong xã đi đến nhà người dân và tuyên truyền cho mọi người dân.
Và công việc là phòng chống tội phạm và công việc làm lưu trú cho công nhân.
Là người địa phương và gắn bó với quê hương, những người như ông Khoa, chị Hải đã khơi dậy tính tự giác, tự nguyện.
Ý thức trách nhiệm của bà con nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bởi đảm bảo an ninh trật tự địa bàn cũng chính là đảm bảo cho gia đình.
Người thân, hàng xóm của mình có một cuộc sống bình yên.
Một là các đồng chí rất thông thuộc địa bàn, hai là thông thuộc đối tượng.
Rồi về quan hệ với quần chúng nhân dân đã có những mối quan hệ tốt đẹp từ trước.
Chúng tôi luôn động viên các đồng chí nhiệt tình tham gia và phối hợp cùng.
Trong cái công tác giữ vững trật tự an ninh tại địa phương, trong công tác quản lý đối tượng cũng như quản lý địa bàn.
Và nắm tình hình.
Các sự việc từ mâu thuẫn trong quần chúng nhân dân đến tranh chấp.
Đồng chí rất có những kinh nghiệm và kể cả đứng ra giải quyết hoặc là tổ chức các phương pháp hòa giải cho mọi người.
Nằm trên địa bàn có nhiều khu công nghiệp, xã Hoàn Sơn có lượng lớn nhân khẩu tạm trú là người lao động.
Và chuyên gia trong các khu công nghiệp.
Người dân trong xã cũng chuyển dần từ nông nghiệp sang các ngành dịch vụ.
Nên tình hình an ninh trật tự luôn phát sinh nhiều yếu tố mới.
Vì thế, phát huy tinh thần tự nguyện đảm bảo an ninh tại cơ sở là điều kiện quan trọng.
Để giữ vững an ninh trật tự cho địa phương này.
Được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động từ cuối năm 2000.
Với mục đích vận động cán bộ hội viên phụ nữ và các tổ chức cá nhân.
Nhận đỡ đầu hỗ trợ chăm sóc nuôi dưỡng trẻ mồ côi do đại dịch COVID-19.
Và trẻ mồ côi do những nguyên nhân khác có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tạo điều kiện để các em được phát triển đầy đủ và toàn diện.
Đến nay, mô hình mẹ đỡ đầu đã lan tỏa rộng khắp trong các cấp hội phụ nữ công an tỉnh Yên Bái.
Với tình yêu thương con trẻ, các cán bộ chiến sĩ đã cùng nhau chung tay chăm sóc, giúp đỡ.
Góp phần xoa dịu những nỗi đau về tinh thần cũng như những khó khăn về vật chất.
Mà các em đang hàng ngày phải gánh chịu.
Cha mất sớm vì tai nạn, mẹ bỏ đi từ lúc mới lọt lòng.
Sống cùng ông bà nội là hộ nghèo nhất của bản.
Cuộc sống của em Giàng Tuấn Minh từ khi sinh ra đến nay vốn đã không được may mắn như các bạn cùng trang lứa.
Bố cháu mất từ khi còn nhỏ vì tai nạn giao thông.
Mẹ cháu sau đó cũng bỏ nhà đi, không liên lạc với gia đình.
Chúng tôi là ông bà nội đón cháu về nuôi nhưng cũng thường xuyên đau ốm, không chăm sóc cho cháu được đầy đủ.
Biết được hoàn cảnh của em Minh.
Các cán bộ chiến sĩ Hội Phụ nữ Công an huyện Mù Cang Chải.
Đã thường xuyên đến động viên và nhận đỡ đầu, hỗ trợ chăm sóc nuôi dưỡng đến năm em 18 tuổi.
Không chỉ vậy, các cán bộ hội viên phụ nữ công an huyện Mù Cang Chải.
Còn vận động các nguồn lực xã hội.
Trao tặng em Minh nhiều phần quà có giá trị, giúp em có điều kiện đến trường.
Hội Phụ nữ Công an huyện Mù Cang Chải đã triển khai và thực hiện nội dung chương trình Mẹ đỡ đầu.
Với mục tiêu là hỗ trợ chăm sóc nuôi dưỡng.
Và hỗ trợ cho con có cái điều kiện hòa nhập.
Cộng đồng và phát triển trong cái môi trường đảm bảo cho cái tương lai sau này của con.
Cũng chịu cảnh mồ côi cha từ sớm, gia đình khó khăn, thương mẹ thường xuyên đau ốm bệnh tật.
Nhưng tuổi còn nhỏ, em Phạm Thị Kiều Vân cũng chỉ biết giúp đỡ mẹ những việc vặt trong gia đình.
Và nỗ lực cố gắng vươn lên trong học tập để mẹ vui lòng.
Để giúp con đường đến trường của Vân bớt khó khăn.
Những người mẹ đỡ đầu mang sắc phục công an.
Đã đảm nhận hỗ trợ gia đình em.
Mỗi tháng 500.000 đồng cho đến năm em Vân 18 tuổi.
Chị cũng rất là thấy phấn khởi.
Cũng thêm tạo điều kiện thêm cho chị là cho.
Con học thêm, hỗ trợ cho chị.
Cũng được một phần nào.
Chị cũng động viên con chị là thôi bây giờ nhà trường đã tạo điều kiện cho mình.
Với lại các mẹ đã tạo điều kiện cho mình.
Thì mình phải cố gắng học để sau này thoát ly.
Chương trình Mẹ đỡ đầu.
Được các cấp hội phụ nữ công an tỉnh Yên Bái.
Phát động và triển khai thực hiện từ cuối năm hai nghìn.
Đến nay, chương trình đã nhận đỡ đầu, hỗ trợ, chăm sóc, nuôi dưỡng 13 trẻ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tạo điều kiện để các em được phát triển đầy đủ, toàn diện.
Cháu rất cảm ơn sự giúp đỡ của các mẹ trong công an ạ.
Cháu hứa các mẹ sẽ cố gắng học tập hơn ạ.
Để không phụ lòng các mẹ, các bác.
Chúng tôi sẽ tiếp tục rà soát để có thêm nắm bắt được những cái trường hợp.
Mà các con còn có hoàn cảnh khó khăn trong xã hội.
Và qua đó thì cũng vận động các cái tổ chức, các đơn vị và các cá nhân có lòng hảo tâm.
Để chung tay với chúng tôi hỗ trợ, tạo điều kiện cho các con có những cái điều kiện tốt nhất.
Với tình yêu thương con trẻ vô bờ bến, bằng các việc làm thiết thực và ý nghĩa.
Những người mẹ đỡ đầu công an tỉnh Yên Bái đã cùng nhau chung tay chăm sóc, giúp đỡ.
Góp phần xoa.
Dịu những nỗi đau về tinh thần, nuôi dưỡng tâm hồn, thể chất cho các em.
Giúp các em thêm vững vàng hơn trên mỗi bước đường trưởng thành.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, nhóm bị hại cho rằng nhóm của Hiếu nói chuyện lớn tiếng trong lúc nhậu.
Nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn tới án mạng.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Văn Hiếu, 33 tuổi.
Ngụ tại xã Tân Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về tội giết người.
Ngày 26 tháng 8.
Hiếu nhậu cùng với nhóm bạn ở quán nhậu tại xã Tân Bình, huyện Thanh Bình.
Trong lúc nhậu, nhóm của Nguyễn Ngọc Sơn, chú cùng huyện, cho rằng nhóm Hiếu nói chuyện lớn tiếng.
Sau đó Hiếu và Sơn đã xảy ra cự cãi.
Hiếu vào quán lấy một con dao đâm vào người Sơn.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng Sơn đã tử vong tại trung tâm y tế huyện Thanh Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an huyện Đạ Tẻ.
Vừa triệt phá thành công một đường dây.
Hai đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép một bánh heroin trên địa bàn.
Phan Văn Long, 34 tuổi và Hoàng Thanh Nghị, 41 tuổi bị bắt quả tang đang mua bán một bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận mang một bánh heroin đến giao cho Nghị theo đơn đặt hàng là 190 triệu đồng.
Nghị đã chuyển cho Long 112 triệu, số tiền còn lại sau khi bán hết bánh heroin đó sẽ trả sau.
Được biết Nghị từng có tiền án về tội hiếp dâm và trong quá trình chấp hành án.
Nghị lại tham gia mua bán trái phép ma túy trong trại và bị tuyên án thêm 9 năm tù giam.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình bất ngờ đột kích và kiểm tra tại cơ sở karaoke Thiên Đường 2, thành phố Đồng Hới.
Và đã phát hiện tại 8 phòng hát với 39 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Và một số thuốc dạng viên và tinh thể màu trắng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy dạng ketamin. Qua kiểm tra nhanh phát hiện có 37 trường hợp dương tính với các chất ma túy.
Đấu tranh ban đầu, các đối tượng đều khai nhận hành vi mua bán hoặc tổ chức sử dụng ma túy.
Đa số các đối tượng đều trẻ tuổi và sinh sống trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an đang tạm giữ 42 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Một cô gái đang đi bộ sang đường thì hai thanh niên đi xe máy không biển kiểm soát áp sát và cướp giật ví điện thoại di động rồi tăng ga tẩu thoát.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang phối hợp cùng với Công an quận Phú Nhuận khẩn trương truy bắt hai kẻ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Theo điều tra vào chiều ngày 2 tháng 9, một người phụ nữ dắt theo một bé trai đi bộ trên đường Huỳnh Văn Bánh, quận Phú Nhuận.
Thì bị hai thanh niên chạy xe tay ga không biển số áp sát và giật chiếc điện thoại, ví tiền.
Cô gái hô hoán vội đuổi theo kẻ cướp nhưng không thành.
Sự việc được camera an ninh ghi lại và sau vụ việc công an đã có mặt lấy lời khai nạn nhân và trích xuất camera an ninh truy xét hai kẻ gây án.
Thưa quý vị, bằng thủ đoạn lắp định vị vào màn hình xe ô tô, sau đó mang xe đi bán rồi thông qua định vị tìm cách trộm cắp lại chính chiếc xe của mình vừa bán.
Là thủ đoạn mới của nhóm ba đối tượng trộm cắp xe ô tô mà cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dung, tỉnh Bắc Giang.
Giang vừa triệt phá bắt giữ thành công. Ngày 18 tháng 8, khi đang để chiếc xe ô tô mới mua trước cửa công trình đang xây của gia đình.
Thì ông Trần Văn Thủy sinh năm 1966, trú tại thị trấn Nham Biển, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, phát hiện chiếc xe bị kẻ gian đánh cắp.
Mua bán xe với đối tượng đấy là trong những lúc mua bán tôi không có cái gì là nghi ngờ, nhưng đến lúc công an về đến đây thì là tôi mới thấy là bất ngờ là chính chủ xe lại ăn trộm xe của tôi.
Bằng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, sau 19 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã làm rõ ba đối tượng trộm cắp xe ô tô gồm Nguyễn Tiến Hoàng.
Trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, Bùi Tiến Dũng, trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ và Nguyễn Trọng Thanh, trú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong đó, Hoàng là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 8 năm nay, Nguyễn Tiến Hoàng đã sử dụng căn cước công dân giả lên mạng giao dịch mua bán một chiếc xe ô tô cũ với giá 305 triệu đồng.
Sau khi trả trước 100 triệu đồng tiền cọc, đối tượng nhận xe rồi làm biển số giả, gắn thiết bị định vị lên xe, sau đó bán cho một người khác.
Vì có ý định sẽ chiếm đoạt lại chiếc xe nên khi bàn giao tài sản, Hoàng đã giữ lại một chìa khóa dự phòng.
Tôi đến nhà nghỉ thì bọn tôi theo dõi trên máy điện thoại.
Và đi qua thì thấy để xe khuất nhà thì bọn tôi đã xuống xe có sẵn chìa khóa phụ, tôi lên xe bọn tôi đi.
Lần theo định vị, Hoàng xác định chiếc xe ô tô đã bán đang ở thị trấn Nham Biển, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Nên đã rủ Bùi Tiến Dũng và Nguyễn Trọng Thanh tìm về huyện Yên Dũng để trộm cắp lại chiếc xe.
Anh Hoàng có thuê nhà nghỉ cho bọn tôi nghỉ ở đó.
Đến ngày 18 thì anh Hoàng.
Bảo tôi là đi ra ngoài đường ở đây dự đối diện để anh Hoàng anh sang anh lấy cái xe.
Pha đi màu đỏ đi về.
Việc gắn định vị vào xe để tìm cách trộm cắp lại là thủ đoạn rất mới của các đối tượng phạm tội.
Bởi nếu người mua không cảnh giác khi giao dịch, mua bán hay kiểm tra kỹ tài sản.
Sẽ dẫn tới việc các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội như vụ án trên.
Qua khám phá điều tra cái vụ án này thì.
Cơ quan điều tra công an huyện Yên Dũng xin đề nghị với ngành ngân hàng.
Có cái cách quản lý cái tài sản, đây là cái tài sản bảo đảm để cho thực hiện cái việc vay vốn ngân hàng.
Cái thứ hai nữa là đối với người dân thì sau khi mua cái tài sản này về.
Thì nên khuyến cáo với người dân là phải ra các hãng để kiểm tra lại cái tính năng.
Rồi cũng như là cái chất lượng của cái xe, hai nữa là có thể là nếu có điều kiện.
Thì phải thay đổi cái điều khiển xe đi.
Để cho các đối tượng không sử dụng cái chìa khóa dự phòng để mở được xe và lấy trộm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một vụ cháy lớn tại khu phố 9, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã làm thiêu dụi nhiều xưởng gỗ và may mắn không gây thiệt hại về người.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, ngọn lửa bốc lên từ một xưởng gỗ tại khu vực khu phố 9.
Phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, sau đó nhanh chóng lan rộng ra các xưởng gỗ.
Ở khu vực lân cận. Một số người dân cho biết do bên trong nhà xưởng là các vật liệu.
Dễ cháy như gỗ, tấm ba lết, mùn cưa nên ngọn lửa bùng lên và nhanh chóng lan rộng.
Sang 6 đến 7 xưởng gỗ liền kề, thiêu rụi hàng nghìn mét vuông.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động 10 xe chữa cháy cùng với gần 100 chiến sĩ cảnh sát đến hiện trường.
Tiến hành dập lửa. Đến hơn 12 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Lực lượng chức năng vẫn chưa thống kê được thiệt hại về tài sản và hiện nguyên nhân.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bắc Hà.
Tỉnh Lào Cai cùng với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đang phối hợp.
Khẩn trương tìm kiếm một nạn nhân bị mất tích do lũ cuốn khi đi qua khu suối.
Thuộc thôn Thèn Phùng, xã Cốc Ly, huyện Bắc Hà.
Và được biết thì nạn nhân lúc đó đang trên đường đi chăn trâu về.
Khi đi qua suối thì bất ngờ nước dâng cao và bị cuốn trôi.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 9, hai em nhỏ người dân tộc Mông sinh năm 2013.
Và 2015, trú tại thôn Thèn Phùng, xã Cốc Ly đi chăn trâu về và đi qua suối.
Bất ngờ nước dâng cao cuốn trôi em nhỏ sinh năm 2015 tại khu.
ngay sau khi nhận được thông tin thông tin của thông tin của thông tin của thông tin
Được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức tìm kiếm người mất tích.
Đến 17 h ngày hôm nay vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Các lực lượng cứu hộ và người dân địa phương vẫn đang tích cực tìm kiếm.
Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an thông tin.
Trong ngày hôm nay, mùng 3 tháng 9, toàn quốc đã xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông.
Đã khiến cho 13 người chết và 14 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước đã tăng 7 vụ 8.
Người chết và 4 người bị thương.
Lý giải nguyên nhân tình hình tai nạn giao thông tăng.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, so với cùng thời điểm năm 2021.
Dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, toàn quốc đang thực hiện giãn cách xã hội.
Nên lượng xe lưu thông giảm, số vụ tai nạn giao thông giảm.
Cũng trong ngày hôm nay, cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã phát hiện và xử lý 9.912 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ 262 xe ô tô, 3.811 xe mô tô, 21 phương tiện khác.
Tước 1.361 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc đã lập biên bản 72 trường hợp vi phạm.
Tước giấy phép lái xe 43 trường hợp, tạm giữ 10 phương tiện.
Trong đó lỗi người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn ở mức cao.
Có 2.421 tài xế vi phạm bị phát hiện và xử lý.